Phiên chợ sâm không chỉ là nơi giao thương giữa người trồng sâm với khách hàng trong nước và ngoài nước.
Mà còn là nơi giới thiệu những nét văn hóa, ẩm thực, kỹ thuật trồng, bảo vệ và chăm sóc cây sâm độc đáo của đồng bào Xơ Đăng.
Phiên chợ sâm đã dần trở thành thương hiệu độc đáo, giúp nâng cao giá trị kinh tế, văn hóa của cây sâm Ngọc Linh.
Góp phần xóa đói giảm nghèo và tạo ấn tượng tốt đẹp với khách hàng trong và ngoài nước.
Thực vật hàng trăm năm tuổi. Môi trường, khí hậu, thổ nhưỡng thích hợp đặc biệt cho sự phát triển của một loại cây đặc hữu.
Đó là cây sâm Ngọc Linh, hay còn gọi là sâm Việt Nam.
Theo đánh giá của các nhà khoa học, trong thân và rễ củ sâm Ngọc Linh đã phân lập được 52 hoạt chất saponin.
Trong đó, lá và cọng đã phân lập được 19 saponin palmaran.
Saponin là một trong những thành phần hóa học của nhân sâm có hiệu quả rất tốt cho sức khỏe con người.
Saponin có tác dụng giảm cholesterol trong máu, ngăn ngừa ung thư, tăng độ chắc khỏe cho xương và kích thích hệ miễn dịch.
Với hàm lượng vi chất nhiều và có giá trị đặc hữu như vậy, nên sâm Ngọc Linh, sâm Việt Nam được xếp vào một trong 4 cây sâm quý nhất trên thế giới.
Để góp phần giới thiệu cây sâm và các sản phẩm sâm Ngọc Linh chính hiệu đến với người tiêu dùng, doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Từ tháng 9 năm 2017, huyện Nam Trà My đã có sáng kiến tổ chức phiên chợ Sâm Ngọc Linh.
Hàng tháng đều có phiên chợ sâm từ ngày 1 đến ngày 3 hàng tháng.
Du khách hoặc là người tiêu dùng muốn mua sâm thật thì tới phiên chợ sâm. Cái thứ hai là trong phiên chợ sâm còn bán những sản phẩm từ.

Đêm trước mỗi phiên chợ, gia đình ông Hồ Văn Rưỡi ở thôn 2, Tắc Ngo, xã Trà Linh, huyện Nam Trà My, cũng như nhiều hộ gia đình trồng sâm.
Hoặc sâm giống để đến buôn bán hoặc trao đổi tại phiên chợ sâm.
Việc thu hoạch ban đêm bảo đảm cho củ sâm và cây sâm vẫn còn tươi khi buôn bán.
Vì đoạn đường di chuyển đến phiên chợ mất ít nhất vài giờ đi bộ.
Xa hơn thì mất cả buổi đường.
Mặt khác là để giữ bí mật địa điểm trồng sâm trước sự quan tâm thái quá của các thương lái.
Và kể cả các đối tượng trộm cắp.
Mỗi phiên chợ sâm thu hút nhiều hộ trồng sâm.
Đặc biệt, có những củ sâm quý hiếm nhiều năm tuổi được các hộ đưa đến tham gia phiên chợ.
Để tạo điều kiện thuận lợi, an toàn cho việc buôn bán sâm củ và các sản phẩm chế biến từ sâm.
Nhất là chống sâm giả, hàng giả tuồn vào chợ sâm.

Đã lắp đặt hệ thống máy lạnh, camera giám sát trong khuôn viên hội chợ.
rộng khoảng 500 m² và thành lập tổ tư vấn thẩm định chất lượng sâm Ngọc Linh ngay tại cổng ra vào.
Tổ thẩm định gồm lực lượng cán bộ trại dược liệu, lãnh đạo các xã trồng sâm, công an, tự vệ huyện.
Có nhiệm vụ kiểm tra, cân đo đếm số lượng sâm củ, sâm lá của người trồng sâm.
Các sản phẩm sâm của doanh nghiệp mang vào.
Phiên chợ để loại trừ triệt để sâm giả.
Đồng thời kiểm soát được người cung cấp sâm và trọng lượng sâm mang vào hội chợ.
Từ đó, cuối mỗi buổi phiên chợ sẽ tính toán được số lượng sâm ký bán ra và doanh thu của từng phiên chợ.
Chính vì sự an toàn và uy tín của phiên chợ sâm Ngọc Linh.
Người trồng sâm, doanh nghiệp kinh doanh sâm và khách hàng đã tìm đến phiên chợ sâm lần sau nhiều hơn lần trước.
Lần đầu tổ chức, phiên chợ sâm thu hút hơn 7.000 lượt người đến tham quan, mua sắm cho doanh thu hơn 4,5 tỷ đồng.
Trong đó, riêng mặt hàng sâm củ Ngọc Linh bán được khoảng 50 kg, thu về gần 4 tỷ đồng.
Thì tới phiên chợ sâm diễn ra đầu tháng 8 năm 2018 mới đây.
Trùng với dịp lễ hội Sâm Ngọc Linh tổ chức một năm một lần, đã cho tổng doanh thu khoảng 8,3 tỷ đồng.
Trong đó, riêng mặt hàng sâm củ Ngọc Linh bán được khoảng 110 kg, thu về gần 8 tỷ đồng.
Tại phiên chợ này, củ sâm Ngọc Linh tự nhiên trọng lượng khoảng 2 lạng được bán với giá 200 triệu đồng.
Theo số liệu tổng hợp, qua 11 phiên chợ.
Và doanh nghiệp đã cung cấp cho người tiêu dùng 500 kg sâm củ Ngọc Linh cùng hàng chục tấn dược liệu.
Với tổng doanh thu hơn 50 tỷ đồng.
Trong đó, riêng nguồn thu từ sâm củ Ngọc Linh hơn 40 tỷ đồng.
Cái hội chợ này đấy nó kích thích cho người nông dân ở cái huyện Nam Trà My này sẽ phát triển cái trồng sâm.
Và thứ hai nữa là nó đảm bảo cho người mua là tin là sâm vào đây là chất lượng sâm thật chứ không phải sâm giả.
Trong phiên chợ sâm, độc đáo nhất, thu hút người trồng sâm và khách hàng quan tâm nhất.
Đó là phần thi sâm Ngọc Linh.
Đây là dịp để tôn vinh những người trồng sâm trên địa bàn.
Khích lệ người trồng sâm tiếp tục phát triển cây sâm Ngọc Linh thành thương hiệu quốc gia và vươn tầm quốc tế.
Lần thi nào cũng thu hút hàng chục hộ dân ở 20 chốt sâm trên địa bàn tham gia.
Căn cứ các tiêu chí.
Về chất lượng, độ tuổi, hình dáng của sâm tự nhiên.
Ban tổ chức sẽ phân định và trao giải cho củ sâm tốt nhất, đẹp nhất, ấn tượng nhất.
Ông Hồ Văn Du, vua Sâm Ngọc Linh, thành viên ban giám khảo cho biết.
Để chấm một củ sâm Ngọc Linh thì căn cứ vào nhiều tiêu chí như cân nặng, hình dáng hoa lá, thân cây đến phần củ, rễ của cây.
Nếu cùng 5 năm tuổi.
Nhưng củ sâm phát triển như 10 năm tuổi, thân thẳng, hình dáng xù xì, củ to khỏe, nhiều hoa, rễ mập trắng.
Thì chất lượng của củ sâm đó sẽ tốt hơn, cho nhiều hạt giống hơn.
Sau khi dự thi, những củ sâm đoạt giải sẽ được bán cho những ai có nhu cầu muốn sử dụng hoặc làm giống.
Và những củ sâm này thường có giá cao hơn rất nhiều.
So với các cụ sâm khác.
Ngày cuối của phiên chợ sâm.
Ông Bùi Như Trương ở thôn 2, xã Trà Mai.
Người có hơn 15 năm trồng sâm Ngọc Linh.
Đã may mắn mua được củ sâm hơn 35 năm tuổi, nặng gần một lạng.
Khách hàng đã trả giá 75 triệu đồng, nhưng ông không bán.
Ông quyết định đem về trồng lại ở Ngọc Linh.
để bảo vệ sâm
Tồn nguồn gen quý giá của cây sâm.
Ông cười nói với chúng tôi.
Tiền tiêu mấy cũng hết, mình phải để lại hạt giống cho đời sau.
Mà tôi muốn cái này là tôi để giữ lại nguồn gen của sâm Ngọc Linh.
Tôi không bán cho có người trả giá rồi.
Vài triệu là bán được rồi nhưng không bán được.
Mình giữ lại cái nguồn gốc của hắn, cái gen gốc của hắn.
Xong mình phải chôn lại.

Còn mình mà đem đi bán là không có bảo tồn được đó.
Bên cạnh các gian hàng bày bán sâm Ngọc Linh và các loại dược liệu.
Tại phiên chợ còn tổ chức buôn bán các mặt hàng nông sản và cây dược liệu quý của địa phương.
Như giảo cổ lam, đẳng sâm, đương quy, sa nhân, quế, chè dây.
Đây là những cây dược liệu được trồng dưới những tán rừng già ở địa phương.
Nhằm xóa đói giảm nghèo, tăng thêm thu nhập.
Quan trọng hơn, điều này cho thấy người dân đã có ý thức giữ rừng, bảo vệ rừng để trồng cây dược liệu.

đây là những cây dược liệu được trồng dưới những tán rừng già ở địa phương nhằm xóa đói giảm nghèo tăng thêm thu nhập
Thì coi như là hàng ngày bà con thì càng quan tâm rồi là bảo tồn chăm sóc rồi là ngày càng phát triển hơn.
các chương trình văn nghệ sinh hoạt cộng đồng ẩm thực vui chơi giải trí lồng ghép trong các hoạt động của phiên trở sâm đã tạo được sự lan tỏa và thu hút đông đảo du khách đến với nam trả my